Do ảnh hưởng của cơn bão số 8, trên địa bàn huyện Hương Sơn có mưa vừa đến mưa to.
Tại tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1 thuộc km 78 500 và đoạn qua dốc Nầm, đoạn giáp danh.
Giữa xã Sơn Châu và xã Sơn Kim Hoa đã xuất hiện tình trạng sạt lở đất đá trên vách núi đổ xuống.
Khiến cho tuyến đường bị ách tắc cục bộ trong nhiều giờ liền.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 14 tháng 10, tại km 78 500 trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua xã Sơn Kim 1.
Xảy ra sạt lở nghiêm trọng. Hơn 1.000 mét khối đất đá từ mái ta luy dương ở vách núi đổ xuống.
Chắn ngang tuyến quốc lộ này khiến cho giao thông bị ngưng trệ. Trước đó vào khoảng 4 giờ ngày 14 tháng 10.
Cũng tại quốc lộ 8A, khu vực tiếp giáp giữa xã Sơn Châu và xã Sơn Kim Hoa, huyện Hương Sơn xảy ra một vụ sạt lở.
Hàng chục khối đất đá từ vách núi nầm đổ xuống đường khiến cho giao thông gặp nhiều khó khăn.
Chính quyền địa phương đã khẩn trương phối hợp với hạt quản lý giao thông đường bộ Phố Châu tiến hành dọn dẹp đất đá tại đây.
Quốc lộ 8A là tuyến đường huyết mạch giao thông quan trọng giữa các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ với Lào và Đông Bắc Thái Lan.
Tuy nhiên, quốc lộ 8A thường xuyên xảy ra sạt lở gây mất an toàn giao thông, nhất là vào mùa mưa bão.
Sau nhiều giờ nỗ lực thì đến nay tuyến quốc lộ 8A đã thông tuyến trở lại, giao thông đã hoạt động trở lại bình thường qua khu vực này.